Dữ liệu kiều hối thường niên mới cập nhật của Ngân hàng Thế giới cho thấy.
Việt Nam nằm trong nhóm 10 quốc gia có lượng kiều hối lớn nhất thế giới và đứng thứ ba ở châu Á.
Thực tế sử dụng kiều hối trong nhiều năm qua cho thấy.
Ngoại tệ gửi về đã hỗ trợ cho nhiều hoạt động tại địa phương như sản xuất kinh doanh.
Giải quyết khó khăn cho đời sống người thân, giải quyết việc làm.
Qua đó tạo điều kiện cho phát triển kinh tế.
Là địa bàn thường chiếm đến một nửa lượng kiều hối của cả nước.
Ngoại tệ chuyển về thành phố Hồ Chí Minh tăng khoảng từ 10 đến 15% một năm.
Từ đầu năm đến nay, lượng kiều hối về đây đã vượt 4,3 tỷ đô la Mỹ và đang tiếp tục tăng nhanh trong những ngày tới đây.
Trước mùa kiều hối cuối năm, các tổ chức tín dụng đồng loạt nâng cấp những dịch vụ nhận và chuyển tiền từ nước ngoài.
Đặc biệt gần đây tập trung vào các giao dịch online giúp giảm tối đa thời gian giao dịch.
Đây là lần thứ 5 Việt Nam lọt vào top 10 nước nhận kiều hối lớn nhất thế giới.
xét trong bối cảnh năm hai nghìn mười chín
Con số 16,7 tỷ đô la Mỹ, tương đương với 6,4% GDP, có ý nghĩa đặc biệt.
Dòng kiều hối về Việt Nam đã tăng khoảng gần 120 lần từ 0,14 tỷ đô la Mỹ trong năm 1993 lên 16 tỷ đô la Mỹ vào năm 2000.
Đây cũng là nguồn lực để cân đối, giúp ổn định tỷ giá.